Tuy Việt Nam đi sau thế giới hơn 20 năm trong lĩnh vực thụ tinh ống nghiệm, nhưng đến thời điểm hiện tại.
Ngành y tế nước ta đã đạt được nhiều thành tiệu và có những tiến bộ ngang tầm khu vực cũng như trên trường quốc tế.
Nhằm tuyên truyền cung cấp cho cộng đồng những hiểu biết về nguy cơ, nguyên nhân, cách phòng tránh cũng như phát hiện.
Và điều trị kịp thời vô sinh hiếm muộn trong 2 ngày từ mùng 2 đến mùng 4 tháng 8.
Bệnh viện Bưu điện tổ chức Ngày hội tư vấn vô sinh hiếm muộn năm 2019 và hỗ trợ 100 ca làm thụ tinh trong ống nghiệm.
Đây là sự kiện thường niên được bệnh viện tổ chức hàng năm.
Trung tâm hỗ trợ sinh sản Bệnh viện Bưu điện hiện tại áp dụng các kỹ thuật cao được ứng dụng trên thế giới.
Thực hiện thành công nhiều ca thụ tinh trong ống nghiệm khó như người bệnh lớn tuổi.
Người bệnh có tinh trùng bất động 100%, giúp đỡ hàng nghìn cặp vợ chồng có con, tỷ lệ thụ tinh đạt trên 70%.
Tỷ lệ có thai đạt gần 60% và tăng dần theo từng năm.
Tại sự kiện, các chuyên gia hàng đầu của trung tâm đã dành nhiều thời gian chia sẻ, trao đổi tư vấn.
Các nội dung liên quan đến quy trình làm thụ tinh trong ống nghiệm an toàn, hiệu quả.
Cũng như công bố chương trình hỗ trợ kinh phí cho 100 cặp vợ chồng hiếm muộn có hoàn cảnh khó khăn.
Mỗi cặp 30 triệu đồng.
Đây là lần thứ tư bệnh viện triển khai chương trình này, trước đó trong 3 năm đã có 190 trường hợp được hỗ trợ.
Và trong số đó, rất nhiều cặp vợ chồng đã có con.